Nhân chuyến thăm và làm việc tại Cộng hòa Liên bang Nigeria, ngày hôm qua ngày 30 tháng 10.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ và đoàn đại biểu cấp cao chính phủ Việt Nam đã có cuộc hội đàm.
Với Phó Tổng thống nước Cộng hòa Liên bang Nigeria Yemi Osinbajo.
Trong buổi hội đàm, hai bên đã trao đổi các biện pháp thực chất nhằm thúc đẩy trao đổi thương mại trong thời gian tới.
Theo đó, nhất trí cần thiết lập khuôn khổ pháp lý thuận lợi cho hoạt động hợp tác.
Chú trọng vai trò của Ủy ban Thương mại cũng như đẩy mạnh các cơ chế hiện có, tăng cường trao đổi các đoàn.
Sang thăm lẫn nhau để trao đổi thông tin về thị trường, chính sách thương mại, quy định xuất khẩu của mỗi nước.
Với các thế mạnh riêng có, Việt Nam mong muốn gia tăng kim ngạch thương mại với Nigeria.
Thông qua trao đổi các mặt hàng điều, thủy sản, lúa gạo, giày da, may mặc.
Nhân dịp này, hai bên đã ký hiệp định miễn thị thực cho người mang hộ chiếu ngoại giao và hộ chiếu công vụ.
Nhằm tạo thuận lợi cho hoạt động giao lưu, trao đổi đoàn, góp phần thúc đẩy hợp tác giữa hai nước.
Cũng trong ngày hôm qua 30 tháng 10, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ có buổi làm việc với Phó Chủ tịch Hạ viện Nigeria.
Và tới thăm trụ sở Cộng đồng Kinh tế các nước Tây Phi ECOWAS, gặp Chủ tịch Ủy ban ECOWAS Jean Claude Kassi Brou.